Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp khó lường.
Thành phố Hà Nội trong những ngày qua đã đẩy mạnh xét nghiệm sàng lọc để bóc tách các ca F0 không có yếu tố dịch tễ.
Từ đó truy vết, khoanh vùng nhanh và hiệu quả, làm sạch mầm bệnh tiềm ẩn.
Bên cạnh những biện pháp cấp bách phòng dịch thì ngày hôm nay Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã kêu gọi người dân thực hiện khai báo y tế thường xuyên.
Cụ thể, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị toàn thể người dân đang sinh sống, học tập, lao động trên địa bàn thủ đô.
Chủ động tích cực thực hiện việc khai báo y tế với chính quyền địa phương, ưu tiên việc khai báo qua trang web tờkhaiyt.vn.
Việc khai báo y tế phải được coi là việc làm thường xuyên liên tục.
Mỗi người dân, kể cả đã khai báo y tế, khi có triệu chứng cần khai báo cập nhật ngay lên hệ thống để được xét nghiệm, kiểm tra và hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Đây là nguồn dữ liệu quan trọng giúp ngành y tế tổ chức sàng lọc, xét nghiệm sớm để phát hiện ca mắc.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố nhấn mạnh, đây không chỉ là cách để bảo vệ chính mình mà còn là bảo vệ người thân, gia đình và cộng đồng.
Sở Y tế tỉnh Đồng Nai ngày hôm nay cho biết trước tình trạng số ca mắc COVID-19 đang tăng lên từng ngày và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Tỉnh đang gấp rút khảo sát và thiết lập thêm các bệnh viện dã chiến phục vụ thu dung điều trị cho bệnh nhân mắc covid mười chín.
Hiện tại Đồng Nai đã có 7 bệnh viện dã chiến với tổng công suất là 3.300 giường.
Mới đây, tỉnh vừa đưa vào sử dụng bệnh viện giã chiến số 6 có thể thu dung và điều trị tới 1.200 bệnh nhân.
Tuy nhiên, tình hình số ca mắc COVID-19 trên địa bàn tỉnh liên tục tăng sẽ dẫn tới nguy cơ thiếu giường bệnh.
Vì vậy, tỉnh Đồng Nai đang dự kiến khảo sát triển khai thêm bệnh viện dã chiến tại huyện Xuân Lộc với công suất điều trị hơn 3.000 giường.
Để điều trị cho các bệnh nhân mắc covid mười chín.
Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cũng cho biết là ngày 23 tháng 7, toàn tỉnh ghi nhận thêm 214 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Nâng tổng số ca mắc trong đợt dịch thứ tư lên đến hơn 2.000 ca, trong đó đã có 3 trường hợp tử vong, 20 bệnh nhân COVID-19 được điều trị khỏi và xuất viện.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương khiến cho lượng người đổ về các tỉnh Tây Nguyên.
Qua chốt kiểm soát giao thông và phòng chống dịch covid mười chín số 2.
Trên đường dt 741 xã Tân Lập, huyện Đồng Phú trở nên quá tải.
Mỗi ngày có đến hàng nghìn lượt người và xe máy tập trung tại chốt làm thủ tục lưu thông.
Để giải quyết tình trạng trên, đồng thời bảo đảm yêu cầu phòng chống dịch trên địa bàn.
Lực lượng chức năng phải cho xe chuyên dụng áp tải chuyển người cùng với phương tiện đi qua địa bàn tỉnh Bình Phước lên Tây Nguyên.
Ghi nhận trong đêm ngày 22 tháng 7 đến sáng ngày 23 tháng 7, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước.
Đã dùng các xe chuyên dụng dẫn dắt đoàn phương tiện hàng nghìn ô tô xe máy.
Từ chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín trên đường dt 741 giáp danh giữa Bình Phước và Bình Dương.
Đến chốt kiểm soát dịch bệnh trên đường quốc lộ 14 giáp danh với Đắk Nông.
Trên tinh thần không để các phương tiện dừng đỗ trên địa bàn Bình Phước.
Ngoài một xe chuyên dụng do lực lượng cảnh sát giao thông dẫn đoàn.
Trong đoàn xe kéo dài hơn 1 km còn có các lực lượng cảnh sát giao thông đi trong đoàn.
Cuối đoàn cũng được bố trí một xe chuyên dụng của lực lượng cảnh sát giao thông.
Dọc tuyến đường, công an, dân quân các địa phương cũng được huy động, chốt kiểm soát.
Bảo đảm các phương tiện đi đúng hành trình.
Theo ghi nhận, trong 3 ngày thực hiện giãn cách xã hội thì mỗi ngày có từ 2 đến 3 lượt dẫn giải.
Với số lượng hàng nghìn phương tiện đi qua địa bàn tỉnh Bình Phước để về địa bàn các tỉnh Tây Nguyên.
Vào khoảng 2 giờ sáng nay, trên tuyến đường Quảng Lộ Phụng Hiệp thuộc khu vực ấp 6 xã Tân Thành.
Thành phố Cà Mau, tổ kiểm soát phòng chống dịch tỉnh Cà Mau ra hiệu lệnh cho một thanh niên.
Vào chốt để kiểm tra y tế, nhưng người này không chấp hành hiệu lệnh mà còn bất ngờ tăng tốc bỏ chạy.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã dùng phương tiện tiến hành ngăn chặn.
Đối tượng khai tên là Lương Văn Tâm, sinh năm 2000, trú tại xã Lâm Hải, huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau.
Nghề nghiệp phụ hồ, tạm trú tại xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong quá trình kiểm tra, Tâm đã có hành vi đưa tiền cho tổ công tác để bỏ qua lỗi vi phạm.
Nhưng đã bị lực lượng nhắc nhở. Ngoài ra, qua kiểm tra trên hệ thống, giấy phép lái xe do Tâm xuất trình.
Lại còn mang tên người khác. Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra y tế.
Đồng thời đưa Lương Văn Tâm đi cách ly y tế tập trung theo đúng quy định.
Thưa quý vị, trong lúc cả nước đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Của Thủ tướng Chính phủ, thì tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Lại có hàng chục đối tượng lén lút tụ tập tổ chức đánh bạc.
Vào khoảng 1 giờ sáng ngày 23 tháng 7, Công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã đột kích.
Bắt quả tang tụ điểm đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại một bãi đất trống trước nhà một hộ dân ở khu phố Võ Trường Toản.
Phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt giữ 27 đối tượng, tạm giữ khoảng 150 triệu đồng.
Hai bộ tài xỉu và nhiều tăng vật khác phục vụ cho việc đánh bạc.
Được biết, ổ bạc này do một phụ nữ đứng ra tổ chức thu tiền sâu và hiện phụ nữ này đã bỏ trốn.
Hoạt động đã được gần 3 tháng nay.
Để tránh sự truy bắt của công an phường, đối tượng tổ chức đã thuê hai người canh đường cảnh giới từ xa.
Ngoài ra, tụ điểm đánh bạc này còn có đối tượng cho vay nóng khi con bạc có nhu cầu.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá đang tiến hành lấy lời khai.
Để củng cố hồ sơ và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Vừa qua, trong quá trình tuần tra kiểm soát làm nhiệm vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Và phòng chống đua xe trên địa bàn, các tổ công tác của công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đã phát hiện ba nhóm thanh thiếu niên tụ tập đi xe máy với tốc độ cao, không đội mũ bảo hiểm.
Lạng lách đánh võng, bấm còi inh ỏi, có biểu hiện gây dối trật tự công cộng.
Và đặc biệt là vi phạm nghiêm trọng các quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ngay lập tức các tổ công tác đã bố trí lực lượng tổ chức đón lõng và truy bắt các đối tượng.
Đồng thời yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Đây là 14 đối tượng thuộc ba nhóm thanh thiếu niên đã tổ chức tụ tập gây dối trật tự công cộng.
Vi phạm các quy định phòng chống dịch covid mười chín bị lực lượng chức năng quận Hoàn Kiếm tạm giữ.
Đáng chú ý, hầu hết đều có độ tuổi từ 14 đến 21, hộ khẩu thường trú tại quận Long Biên.
huyện Thanh Trì và huyện Gia Lâm.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vì nghỉ dịch trong thời gian dài.
Nên đã rủ dê bạn bè tụ tập gây dối trật tự công cộng.
Hiện công an quận Hoàn Kiếm đang tiếp tục đấu tranh khai thác mở rộng.
Và xử lý những thanh niên này theo quy định của pháp luật.
Trong những ngày tới, Công an quận Hoàn Kiếm sẽ tăng cường lực lượng.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ của công an thành phố Hà Nội.
Để tuần tra mật phục, kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm những đối tượng.
Có biểu hiện tụ tập đua xe, gây dối trật tự công cộng.
Và vi phạm công điện số 15 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Một cháu bé 14 tuổi mắc bệnh tự kỷ tự ý đi ra khỏi nhà.
Không may bị mắc kẹt trong khe tường nhỏ giữa hai ngôi nhà.
Có khoảng cách chỉ rộng khoảng 20 cm.
Rất may là cháu bé đã được công an quận Bắc Từ Liêm.
Công an thành phố Hà Nội phát hiện và giải cứu kịp thời.
Ngày 19 tháng 7, gia đình ông Chu Ngọc Thảo.
Trú tại số 41 ngõ 5.
99 Phạm Văn Đồng, phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Từ Liêm.
Có trình báo về việc cháu nội là Chu Nguyễn Việt Tiến.
Sinh năm 2007, tự ý đi ra khỏi nhà nhưng không thấy trở về.
Sau hơn một ngày tiến hành rà soát tìm kiếm.
Công an phường Cổ Nhuế 1 và gia đình đã tìm thấy cháu.
Bị mắc kẹt trong khe tường giữa nhà số 43 và số 45.
Ngõ 581 đường Phạm Văn Đồng.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận Bắc Từ Liêm.
Và đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 2 công an thành phố đã huy động lực lượng phương tiện để giải cứu cháu ra khỏi khe tường hẹp. Nắm được tình hình cháu bé là bị kẹt hơn một ngày, không.
đã huy động lực lượng phương tiện để giải cứu cháu ra khỏi khe tường hẹp
Ngoài ra chia làm hai mũi tấn công tiếp để đục hai bức tường bên cạnh.
Một là để nếu như thời gian cứu chữa lâu dài.
Còn có biện pháp để duy trì cho cháu để ăn uống.
Vì một ngày rồi cháu chưa được ăn uống cái gì cả.
Tuy nhiên, nhận định tình hình là khả năng giải quyết nhanh được.
Về tường, độ dày tường cũng như kết cấu.
cho nên anh em tập trung vào tìm kiếm cháu
Trung vào một mũi chính để đục nhanh chóng phá rỡ tường.
Sau hơn một ngày mắc kẹt, sức khỏe của cháu bé có diễn biến xấu đi.
Lực lượng chức năng vừa triển khai việc cứu nạn, vừa phải chấn an tinh thần cho cháu.
Tuy nhiên, để có thể đưa cháu ra khỏi hiện trường.
Lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn do không gian chật hẹp.
Cấu kiện xây dựng của tòa nhà tạm bợ.
Nếu không cẩn trọng, rất dễ xảy ra sập đổ hoặc gạch đá rơi vào người nạn nhân.
tập trung vào một mũi chính để đục nhanh chóng phá rỡ tường
Trống giữa nhà với nhà nó tức là nó sát khoảng 20 phân, do đó là cán bộ chiến sĩ phải nhẹ nhàng cũng như là cũng phải động viên cháu để mà giải cứu cháu.
Không thể nói gì hơn được nữa rồi. Xin cảm ơn tất cả.
Và tất cả đều nhiệt tình cố gắng từ trên lãnh đạo thành phố.
Đến coi như phường, đến bà con làng xóm.
Là tất cả nhiệt tình coi như là giúp đỡ gia đình nhà mình.
Với sự cẩn trọng và phương án cứu nạn hợp lý.
Lực lượng công an đã giải cứu cháu bé thành công sau 30 phút có mặt tại hiện trường.
Hiện tình trạng của cháu bé đã hồi phục và ổn định.
Đây chính là món quà.
Lớn nhất đối với các cán bộ chiến sĩ đã tham gia thực hiện nhiệm vụ.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết.
Chỉ trong một thời gian ngắn, lực lượng công an trên cả nước đã đấu tranh.
Xử lý nhiều đường dây tín dụng đen với lãi suất cho vay lên đến hơn 360% một năm.
Đây là ổ nhóm bốn đối tượng chuyên cho vay nặng lãi.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội bắt giữ trên địa bàn quận Hoàng Mai.
Theo tài liệu điều tra, ổ nhóm này đã lợi dụng vào vỏ bọc các tiệm cầm đồ.
Hoạt động bất động sản, giả danh người đi bán đất để tiếp cận người có nhu cầu vay.
Nhóm này đã hoạt động rộng khắp trên nhiều quận huyện ở thành phố Hà Nội.
Với số tiền hàng chục tỷ đồng với lãi suất 360% một năm.
Em cho vay lãi là 10.000 1 triệu trên một ngày, 10 ngày đóng một lần ạ.
Bốc họ là 10 ăn 8 ạ, đóng trong vòng 50 hôm.
Mỗi hôm đóng 200 ạ. Mới cả khách không trả tiền thì làm đồ sơn, dầu luyên, mắm tôm đi lém.
Cùng thời điểm, trên địa bàn quận Nam Từ Liêm, hàng chục trinh sát đã đột kích vào ổ nhóm.
Chuyên cho vay nặng lãi, bảo kê, tranh giành địa bàn, lán chạy khác.
Do đối tượng Nguyễn Việt Dũng hay còn gọi là Dũng Út cầm đầu.
Tại hiện trường, hơn 20 dao kiếm các loại cùng với các tang vật là phần mềm.
Sổ sách quản lý và điều hành hoạt động cho vay nặng lãi đã bị thu giữ.
Cho đàn em đi tiếp cận ở các địa bàn người vay có thể là thế chấp bằng giấy phép lái xe.
bằng chứng minh thư nhân dân và thậm chí không cần phải thế chấp bất cứ cái đồ vật tài sản gì.
Chúng tôi xác định được khoảng hơn 500 người vay tiền, vay cái nhóm đối tượng Dũng.
Theo tài liệu điều tra, Dũng từng là bị can giết người.
Nhưng Dũng đã có được bệnh án tâm thần nên không bị thi hành án.
Tuy nhiên, trong nhiều năm, đối tượng này đã thành lập.
Hàng chục đàn em, ổ nhóm thực hiện bảo kê cho vay với lãi suất hơn 300% một năm.
Tại địa bàn các quận Nam Từ Liêm, Cầu Giấy, Tây Hồ trong một thời gian dài. Là chúng nó cho các đàn em đến để đe dọa, để trấn áp, đổ chất bẩn chất thải, thậm chí là đánh cướp, cưỡng đoạt.
Bắt giữ người trái pháp luật, gây thương tích, gây cái áp lực để buộc các cái con nợ, các cái người vay nên phải bằng mọi cách để có tiền để trả cho chúng nó với lãi suất cao. Quảng cáo về trên app, quảng cáo trên app về vay tiền.
Thì những cái việc mà quản lý này thì hiện nay công tác quản lý cái hoạt động của các doanh nghiệp.
Của các đối tượng trên không gian mạng là chúng ta đang có những cái có lỗ hổng mà các bộ ngành chưa kiểm soát hết được.
Và chính vì những cái đấy thì các đối tượng đã lợi dụng về triệt để phát triển của công nghệ thông tin.
Để tổ chức các hoạt động tội phạm, trong đó có tội phạm đánh bạc, trong đó có tội phạm tín dụng đen.
Thì đấy là những cái mà.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cũng cho biết, hiện nay các tổ chức hoạt động tín dụng đen.
Đang có dấu hiệu co cụm lại, hoạt động bí mật hơn trước.
Tuy nhiên, với tình hình dịch bệnh như hiện nay, nhu cầu vay tiêu dùng cũng như vay tiền khôi phục kinh tế.
Của các doanh nghiệp sẽ gia tăng. Đây sẽ là đất sống của loại tội phạm này.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cũng đã lên phương án để trấn áp.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Thành phố Hà Nội đã triển khai các biện pháp cấp bách.
Tuy nhiên, trong những ngày qua thì vẫn có một bộ phận nhỏ người dân chưa thực hiện nghiêm.
Tình trạng tập trung đông người tại một số nơi vẫn tiếp diễn và hàng ngày vẫn có hàng ngàn người.
Từ các địa phương khác trở về thành phố, mang theo nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Để thực hiện các công điện chỉ thị của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đã ban hành.
Chủ động kiểm soát nguy cơ cao lây nhiễm và bùng phát dịch bệnh trong cộng đồng.
Nâng cao ý thức người dân trong việc tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Từ ngày 22 tháng 7.
Sở Thông tin và Truyền thông triển khai tiếp nhận phản ánh của người dân thông qua các kênh sau đây.
Hòm thư phản ánh nguy cơ covid mười chín.
Địa chỉ https://antoancovid.vn/phananhhn.
Quý vị và các bạn có thể theo dõi ở trên màn hình. 2.
Tài khoản Zalo Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội, chuyên mục Phản ánh Covid.

Và 0889 557 755.
Theo ông Nguyễn Thanh Liêm, Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội.
Bằng những kênh tiếp nhận trên, người dân có thể phản ánh những sai phạm trong công tác phòng chống dịch.
Việc chấp hành các biện pháp phòng chống dịch trong cộng đồng.
Nguy cơ tiếp xúc các ca bệnh xuất hiện trong cộng đồng, thông tin không đúng sự thật.
Qua đó giúp các cơ quan chức năng của thành phố kịp thời xử lý mọi tình huống trong thời gian ngắn nhất.
Giảm thiểu tối đa các nguy cơ lây nhiễm, đảm bảo an toàn cho người dân.
Với hàng nghìn ca nhiễm được ghi nhận mỗi ngày và được đánh giá là chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Từ ngày hôm nay, Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện phun khử khuẩn tiêu độc trên toàn địa bàn thành phố.
Đặc biệt là các khu vực đang có diễn biến dịch COVID-19 phức tạp.
Cụ thể sẽ có hai đội gồm 16 xe chuyên dụng, mỗi ngày chia ra khử khuẩn hai quận huyện trên địa bàn tp hcm.
Các lực lượng tham gia bao gồm Bộ Tư lệnh Lữ đoàn Phòng hóa 87.
Tiểu đoàn phòng hóa 38 của quân khu bảy.
Bộ Quốc phòng và lực lượng các quận huyện. Bộ Tư lệnh Tp Hcm yêu cầu các cơ quan đơn vị, Ban Chỉ huy quân sự thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Nắm rõ tình hình dịch bệnh tại địa phương, qua đó có đề xuất khu vực tiêu độc khử khuẩn sát với tình hình thực tế.
Đồng thời phối hợp chính quyền địa phương, các lực lượng bảo đảm an ninh, an toàn giao thông.
Chỉ dẫn đường tại các khu vực khử khuẩn.
Ngoài khử khuẩn đường phố, các địa phương cần xây dựng kế hoạch khử khuẩn trên địa bàn dân cư.
Các khu trọ bằng phương tiện tại chỗ.
Hai địa phương có tình hình dịch bệnh phức tạp là thành phố Thủ Đức và huyện Bình Chánh sẽ được triển khai phun trước.
Dự kiến kế hoạch khử khuẩn toàn bộ thành phố diễn ra trong 7 ngày, bắt đầu từ ngày hôm nay, 23 tháng 7.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên vừa ký văn bản hướng dẫn chi tiết việc tiêm vaccine COVID-19 Pfizer trên toàn quốc.
Bộ Y tế cho biết trong bối cảnh nguồn vaccine còn hạn chế trên toàn cầu.
Tiến độ cung ứng không đủ để đảm bảo.
Mỗi người dân được tiêm đủ hai liều vaccine cùng loại khi đến lịch tiêm.
Vì vậy, một số quốc gia như là Canada, Đức, Pháp, Na Uy, Hàn Quốc đã áp dụng kết hợp hai loại vaccine COVID-19 khác nhau.
Để tiêm cho người dân, đảm bảo hiệu quả phòng bệnh.
Nghiên cứu tại một số quốc gia cho thấy sau khi tiêm mũi 1 vaccine ngừa COVID-19 AstraZeneca và mũi 2 là vaccine Pfizer.
Cho thấy miễn dịch tương đương so với hai mũi tiêm Pfizer và cao hơn so với tiêm hai mũi AstraZeneca.
Một số quốc gia có khuyến cáo tiêm hai loại vaccine khác nhau để tăng hiệu quả miễn dịch.
Tuy nhiên, việc tiêm mũi 1 AstraZeneca và mũi 2 Pfizer có thể làm tăng nhẹ các phản ứng thông thường sau tiêm chủng.
Như sốt, sưng đau tại chỗ tiêm.
Ngày 12 tháng 7, Bộ Y tế đã ban hành quyết định phân bổ 746.460 liều vaccine Pfizer được cung ứng trong tháng 7.
Cho các địa phương và đơn vị để triển khai tiêm.
Bộ Y tế nêu rõ, trường hợp số lượng vaccine hạn chế thì ưu tiên sử dụng để tiêm mũi.
Hai cho những người đã tiêm mũi thứ nhất bằng AstraZeneca từ 8 đến 12 tuần nếu người được tiêm đồng ý.
Phát huy vai trò nòng cốt, quyết tâm thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ kép vừa bảo đảm tốt an ninh trật tự.
Vừa thực hiện tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Giữa cái nắng nóng của miền Trung cũng như sự phức tạp của dịch bệnh, các cán bộ chiến sĩ công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Vẫn vượt qua mọi khó khăn.
Và những hành động cụ thể được triển khai đã góp sức cùng với chính quyền, quân và dân tỉnh Nghệ An.
Ngăn chặn, đẩy lùi sự lây lan của dịch bệnh trong cộng đồng.
Bản Trầm Puông, tâm dịch của xã Lượng Minh, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An sau 10 ngày phong tỏa.
Bản làng đã yên bình trở lại, đường làng, ngõ xóm vắng người qua lại.
Chỉ còn lực lượng thực hiện nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự và các lực lượng tham gia phòng chống dịch.
Hiện huyện đang tập trung chống dịch.
Nhân dân đoàn kết đồng lòng, các lực lượng ở tuyến đầu ngày đêm nỗ lực tập trung quyết liệt.
Trong đó có lực lượng công an.
Hiện nay cả bản Trầm Puông, xã Lượng Minh có trên 210 công nhân đi cách ly tại ba trung tâm ở thị trấn Thạch Giám.
Có những khu dân cư trở thành vườn không nhà trống.
Giữa những cái nóng của ngày hè oi ả, cán bộ chiến sĩ công an huyện Tương Dương vẫn đang thực hiện nhiệm vụ của mình.
Để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn nơi khu phong tỏa cách ly tại tâm dịch bản Trầm Puông.
Bố trí cái phương án thứ nhất là phát huy cái tổ tự quản, tổ truy vết của bản, của tất cả các bản 10 trên 10 bản.
Và đặc biệt là ở bản Trà Puông này thì chúng tôi bố trí những cái điểm mà các hộ F1 được cách ly tại địa phương.
Thì chúng tôi cũng bố trí thứ nhất là khoanh, khoanh hộ, khoanh nhóm và giăng dây.
Và để tăng cường công tác tuần tra của tổ trong vào buổi đêm để phát hiện và đảm bảo nắm tình hình trên các cái nhóm hộ mà được cách ly thì chúng tôi.
Và cùng báo cáo với đồng chí, đến sáng ngày hôm nay thì chúng tôi nhận được cái thông tin từ 8 trên 10 bản.
Thì tất cả công tác đảm bảo an ninh đến giờ phút này đang còn rất ổn.
Công an huyện Tương Dương mà nòng cốt là lực lượng công an xã, thị trấn đã chủ động rà soát.
Lập danh sách tất cả những trường hợp đi từ vùng có dịch bệnh trở về địa phương.
Phối hợp với các lực lượng chức năng tổ chức cách ly, điều tra dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm.
Và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ngoài nhiệm vụ chính để đảm bảo sinh hoạt của người dân được sạch sẽ an toàn.
Công an huyện Tương Dương đã tổ chức các hoạt động tại tâm dịch như vệ sinh cảnh quan khu cách ly.
Chăm sóc, bảo vệ tài sản cho người dân khi vắng nhà.
Quá trình công tác đảm bảo an ninh trật tự sau khi số bà con nhân dân được đi cách ly tập trung.
Thì hầu như trong thôn bản là để vườn không nhà trống.
Đây là những cái điều kiện để các đối tượng là nghiện hút ở trên địa bàn sẽ gây ra các vụ trộm cắp tài sản.
Vì lẽ đó mà lực lượng công an là tập trung tổ chức phân công tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ hàng ngày.
Trên trong cái phạm vi toàn thể thôn bản Trầm Cuông để làm sao làm bảo quản cái tài sản cho người dân an toàn tuyệt đối.
Sau này sau người dân họ đi cách ly trở về thì các tài sản đó vẫn nguyên vẹn trao trả lại cho người dân.
Vậy là cái quyết tâm của công an là làm sao ổn định tình hình an ninh trật tự nơi trung tâm vùng dịch.
Để người dân an toàn và an tâm trong quá trình đi cách ly.
Những việc làm mang tinh thần sẻ chia của các cán bộ chiến sĩ.
Công an huyện Tương Dương và lực lượng tuyến đầu đã nhận lại tình cảm tốt đẹp của người dân.
Được dân tin, được dân quý cũng chính là sự động viên tinh thần.
Góp phần giúp cán bộ chiến sĩ công an đoàn kết, vượt qua khó khăn để chung sức đẩy lùi dịch bệnh.
Vâng, thần tốc truy vết, khoanh vùng, nỗ lực hết mình để điều trị cho bệnh nhân.
Suốt từ khi bùng phát thì cả hệ thống chính trị đã vào cuộc để dập dịch nhanh nhất, ổn định cuộc sống của người dân.
Thế nhưng thì nhiều đối tượng lại có những hành vi.
Làm dối thêm tình hình khi đưa những thông tin sai sự thật về dịch bệnh.
Mới đây nhất, Công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Số tiền 7,5 triệu đồng đối với một người phụ nữ trú tại phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc.
Về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Vào chiều ngày 13 tháng 7, tài khoản Facebook của người này đăng thông tin, hình ảnh với nội dung.
Test nhanh hai lần âm tính, xét nghiệm PCR là dương tính, mọi người cẩn thận.
Và kèm theo hình ảnh bản soạn thảo báo cáo nhanh một trường hợp test nhanh COVID-19 có kết quả dương tính.
Ngay sau đó, công an thành phố Châu Đốc phát hiện tài khoản Facebook này đăng tải thông tin trên là bịa đặt.
Không đúng sự thật, gây hoang mang trong dư luận quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an đã mời chủ tài khoản đến trụ sở làm việc và người này đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Ngoài xử phạt vi phạm hành chính, người vi phạm buộc phải tự tháo gỡ nội dung đã đăng tải sai sự thật.
Và cam kết không tái phạm.